Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, mùng 9 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 h ngày 9 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.381.
Trong đó, số ca điều trị khỏi hiện là 1.225 ca.
Số ca còn đang điều trị là 121 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 21.485 người.